Thưa quý vị, trong quá trình tuần tra bảo vệ chủ quyền vùng biển kết hợp tuyên truyền ngư dân đánh bắt thủy sản không vi phạm các quy định.
Lực lượng của Hải đội Biên phòng, Bộ đội Biên phòng Cà Mau đã phát hiện hai tàu đánh cá của ngư dân Bến Tre có dấu hiệu mua bán hàng hóa không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Hai tàu đánh cá do ông Phạm Văn Đổi và ông Trần Văn Cường cùng chú tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng, có nhiều thùng phi, bồn chứa dầu đeo.
Qua điều tra, cả hai tàu cá có tên tàu Tấn Tài do bà Lê Thị Hiền Hòa, chú huyện Bình Đại, Bến Tre làm chủ, đăng ký hành nghề lưới kéo, vùng hoạt động là vùng khơi.
Quá trình hoạt động trên biển, do sắp hết nhiên liệu, hai người đã đặt mua dầu không có hóa đơn chứng từ trên biển với số lượng là 25.000 lít trị giá 450 triệu đồng thì bị lực lượng phát hiện bắt giữ.
Kết thúc điều tra, cơ quan nghiệp vụ đề nghị Bộ đội Biên phòng Cà Mau tịch thu toàn bộ 25.000 lít dầu tang vật vi phạm.
Đồng thời xử lý vi phạm hành chính 55 triệu đồng đối với ông Phạm Văn Đổi và ông Trần Văn Cường về hành vi mua bán hàng hóa không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp.
Riêng ông Cường bị phạt thêm 7 triệu 500 nghìn đồng vì không có văn bằng chứng chỉ theo đúng quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phát hiện một xe ô tô chở số lượng lớn thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó, tối ngày 21 tháng 4 tại km 29 + 700 đường tránh Huế.
Thuộc xã Thủy Bằng, thành phố Huế, tổ tuần tra kiểm soát của đội cảnh sát giao thông đường bộ số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông phát hiện xe ô tô khách có dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra, phát hiện 10 thùng giấy và 3 bao tải.
Bên trong chứa tổng cộng 9.550 bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Z.
Được biết số thuốc lá nhập lậu này do phụ xe Củ Minh Sơn trú tại Yên Thành, Nghệ An nhận vận chuyển thuê cho một người phụ nữ tên Dung đưa từ Quảng Trị vào Đắk Lắk.
Khi đến địa phận thành phố Huế thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Hiện tổ tuần tra đã bàn giao tăng vật cùng phương tiện cho công an tp Huế để tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Tại An Giang vào sáng ngày hôm nay, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chống buôn lậu công an thành phố Long Xuyên phát hiện bắt quả tang một người đàn ông sử dụng xe mô tô vận chuyển 2.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại đang trên phà qua sông Hậu.
Vào thời gian trên, tại bến phà An Hòa thuộc thủy phận phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố phối hợp với công an phường Mỹ Long tiến hành kiểm tra phát hiện một người đàn ông điều khiển xe mô tô chở nhiều thùng giấy đang trên phà.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, phát hiện 2.600 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và đưa đối tượng cùng phương tiện và tăng vật về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, người đàn ông khai tên.
Nguyễn Văn Nam, chú thành phố Long Xuyên và khai nhận mua số thuốc lá ngoại nhập lậu từ huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, đem về thành phố Long Xuyên bán lại kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa phá thành công chuyên án đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên tỉnh bằng hình thức thuê xe ô tô rồi mang bán trên mạng xã hội. Phản ánh tại Quảng Ngãi. Sắm ô tô mới cho thuê xe tự lái, nhưng không được bao lâu, anh Đỗ Trần Duy Anh, 27 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi, hoảng hốt khi xe ô tô khách hàng đang thuê bị ngắt thiết bị định vị, chiếm đoạt xe. Em thuê bạn có bạn ở Bình.

anh đỗ trần duy anh hai mươi bảy tuổi ở thành phố quảng ngãi

Thời gian gần đây, qua công tác nghiệp vụ và điều tra cơ bản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện một đường dây nghi vấn liên quan đến hoạt động phạm tội, thuê xe ô tô rồi làm giả giấy tờ xe chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Mở rộng điều tra dần hé lộ đường dây hoạt động liên tỉnh và giao bán xe trên mạng xã hội.

đối tượng võ công minh hai mươi tám tuổi ở tỉnh bình phước đã bị cảnh sát hình sự công an tài sản xảy ra trên địa bàn